Ngày 11 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử 5 bị cáo.
Trong vụ sai phạm tại 7 trường học ở huyện Củ Chi.
Các bị cáo cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Năm bị cáo gồm Lê Thị Thanh Tuyền, cựu chánh thanh tra Sở Tài chính, trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Thuộc Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi, Nguyễn Thị Loan, cựu trưởng phòng giáo dục huyện Củ Chi.
Phan Văn Duyệt, Phó Giám đốc Công ty Đông Phương, Phan Văn Bình Tâm, Giám đốc Công ty Tâm Phú Tài.
Và Lê Vũ Hồng Hạnh, giám đốc công ty Đông Phương.
Theo cáo trạng, các bị cáo trên đã lợi dụng việc được giao quản lý sử dụng ngân sách.
Để đầu tư sửa chữa 7 trường học ở huyện Củ Chi không đúng quy định pháp luật.
Giao cho chủ đầu tư không có trình độ chuyên môn và nhà thầu không đảm bảo năng lực thi công.
Từ đó, nhà thầu lợi dụng các mối quan hệ để được thi công sửa chữa các trường học.
Nâng khống khối lượng gây thất thoát cho ngân sách nhà nước 17 tỷ 700 triệu đồng.
Cụ thể, ngày 14 tháng 11 năm 2016, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi ban hành kết luận thanh tra về việc.
Quản lý sử dụng nguồn kinh phí sửa chữa thường xuyên tài sản cố định năm 2016 của 7 trường học.
Trên địa bàn huyện Củ Chi, toàn bộ 64 gói thầu của 7 trường học đã nghiệm thu quyết toán.
Vào ngày 30 tháng 11 năm 2016. Trong đó, các hợp đồng tư vấn thiết kế và hợp đồng thi công.
Đều có nghiệm thu thanh quyết toán cao hơn so với định mức.
Được Bộ Xây dựng quy định. Việc vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong vụ án này.
Là xuyên suốt, liên quan tất cả các khâu từ lập danh mục, kế hoạch sửa chữa, trình duyệt dự toán.
Giao dự toán đến thi công, nghiệm thu quyết toán, rút dự toán ngân sách nhà nước.
thiệt hại cho tài sản nhà nước số tiền hơn mười bảy tỷ bảy trăm linh triệu đồng

việc vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong vụ án này là xuyên suốt liên quan tất cả các khâu từ lập danh mục
thiệt hại cho tài sản nhà nước số tiền hơn mười bảy tỷ bảy trăm linh triệu đồng